Do mưa nhiều nên thời gian qua, việc thi công khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Nhằm phục vụ dự án sân bay Long Thành Đồng Nai đã bị chậm tiến độ.
Những ngày gần đây thì thời tiết đã thuận lợi hơn, các đơn vị liên quan đang dồn lực và tăng tốc.
Xây dựng khu tái định cư để sớm bố trí chỗ ở cho người dân.
Các nhà thầu đã huy động hàng loạt máy móc, phương tiện cùng hàng trăm công nhân thi công các hạng mục.
trong khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Tại các trục đường chính, các đơn vị đang tiến hành thảm nhựa lớp 1 và lớp 2.
Đây là bước cuối cùng trong quy trình làm đường. Tiến độ thi công của mình hiện tại chắc tới 31 tháng 12 là có thể mình hoàn thành được cái phần mà thảm nhựa hết. Hiện tại nhựa được khoảng 50%. Cơ bản thì hầu như là phần san nền, còn hệ thống thoát nước thì.
Khu tái định cư Lộc An Bình Sơn có diện tích hơn 280 ha.
Có thể bố trí chỗ ở cho khoảng.
28.500 người.
Theo kế hoạch, tháng 10 vừa qua, tỉnh Đồng Nai giao đất để người dân xây dựng nhà ở.
Song do mưa nhiều nên khu tái định cư chậm tiến độ.
Hiện thời tiết đã thuận lợi hơn, tỉnh đang quyết tâm làm xong các gói thầu ưu tiên.
Hiện nay là chúng tôi tập trung các trục đường lớn.
Trục đường lớn phải làm ở khu tái định cư làm cho xong trước.
Rồi người dân vào cùng lúc bốc thăm và xây dựng tái định cư song song.
Với lại cái tiến độ làm đường giao thông.
Với nỗ lực từ nhiều phía, tiến độ khu tái định cư phục vụ sân bay Long Thành.
Đang được đẩy nhanh.
Trong tháng 12 này, Đồng Nai sẽ tổ chức các đợt bốc thăm chia đất.
Tại khu tái định cư cho người dân.
Tỉnh cam kết ngay sau khi xây xong hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Sẽ tập trung xây dựng trường học, trạm y tế giúp người dân có cuộc sống tốt hơn nơi ở cũ.